Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã đi thăm các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân tại tp hcm.
Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã đến thăm Đại tá Nguyễn Thành Trung, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Người đã thực hiện ném bom vào Dinh Độc Lập vào những ngày tháng 4 năm 1975.
Đại tá Nguyễn Văn Tàu, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Thượng tá Trần Thị Mai.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và các mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thanh Tùng, mẹ Nguyễn Thị Cang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ân cần thăm hỏi sức khỏe đến các mẹ.
Các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước những đóng góp hy sinh to lớn của các gia đình chính sách.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển trong thời kỳ mới.